Nhiều lần có hành vi dùng các vật dụng trong gia đình đánh những trẻ nhỏ do mình nuôi dưỡng gây thương tích.
Đối tượng Hồ Hữu Phúc, trú tại thành phố Sóc Trăng, vừa bị công an thành phố Sóc Trăng bắt tạm giam về hành vi cố ý gây thương tích.
Thông tin từ cơ quan chức năng, trong thời gian sinh sống tại địa phương, Phúc có nhận nhiều trẻ em mồ côi có hoàn cảnh khó khăn về nhà nuôi dưỡng.
Trong quá trình nuôi những đứa trẻ này, Phúc đã nhiều lần hành hung trẻ em do mình nuôi dưỡng.
Sau đó có một số em nhỏ đã bỏ trốn được về nhà và được người thân đưa đến cơ quan chức năng trình báo về sự việc trên.
Qua quá trình điều tra xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Sóc Trăng tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối tượng và thu giữ nhiều đồ vật tài liệu liên.